Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Tp Hcm đưa ra thông tin về kết quả xem xét thi hành kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên.
Đối với vụ việc tại dự án khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Có 66 đảng viên có khuyết điểm vi phạm đã bị xem xét trách nhiệm.
Qua đó, Ban Thường vụ Thành ủy báo cáo đề nghị Ủy ban Kiểm tra Trung ương xem xét theo thẩm quyền.
Có 3 thành ủy viên có khuyết điểm vi phạm đến mức phải thi hành kỷ luật.
Nhưng do đã hết thời hiệu xử lý kỷ luật Đảng nên Thành ủy thống nhất phê bình.
Ngoài ra có 3 cán bộ bị cảnh cáo, 2 cán bộ bị khiển trách, 38 trường hợp bị phê bình.